Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2018, triển khai nhiệm vụ công tác năm hai nghìn mười chín.
Trong năm 2018, toàn tỉnh Hòa Bình đã điều tra khám phá 641 vụ trên 740 vụ phạm pháp hình sự.
Về công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, buôn bán vận chuyển hàng giả.
Hàng nhái, hàng kém chất lượng, đã kiểm tra 160 cơ sở, phát hiện xử lý hành chính 120 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 700 triệu đồng. Tập trung triển khai kế hoạch phòng ngừa.
Đấu tranh với các hành vi khai thác trái phép khoáng sản, xả thải ô nhiễm môi trường.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã thảo luận và thống nhất cao với kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2019 với 6 nhóm nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã tặng cờ thi đua xuất sắc cho ba đơn vị, tặng bằng khen cho 11 tập thể.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tặng bằng khen cho các tập thể đạt thành tích xuất sắc.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.